Cuộc khảo sát mới công bố hôm qua cho thấy, đương kim Tổng thống Mỹ Donald Trump đang thu hẹp cách biệt với đối thủ là ông Joe Biden.
Khi cựu phó tổng thống chỉ dẫn trước tổng thống đương nhiệm 2 điểm.
Đáng chú ý là sự ủng hộ dành cho Tổng thống Mỹ trong số các cử tri da màu gốc Phi đã tăng.
Có 24% trong số cử tri da màu tham gia cuộc khảo sát diễn ra từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 8.
Bao gồm cả 2 ngày đầu tiên của Đại hội toàn quốc Đảng Cộng hòa.
Bày tỏ ủng hộ cách điều hành đất nước của Tổng thống Donald Trump.
Kết quả này tăng 9% so với cuộc khảo sát trước được thực hiện từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8.
Thời điểm Tổng thống Trump chỉ nhận được 15% sự ủng hộ.
Bên cạnh đó, tỷ lệ tán thành với cách điều hành đất nước của Tổng thống Trump cũng tăng thêm 4 điểm.
Đạt tới 49% trong cuộc khảo sát trong tháng 8.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ vẫn nhận được tỷ lệ ủng hộ thấp từ các nhóm cử tri sinh sống tại khu vực ngoại ô và cử tri thành thị.
Trong khi tại khu vực nông thôn.
Tỷ lệ ủng hộ ông vẫn duy trì ổn định ở mức 53.